Rất là thuận tiện, chỉ việc mang căn cước công dân đến thì tất cả các thông tin của tôi đã được tích hợp vào trong thẻ căn cước công dân rồi. Sự chuyển mình mạnh mẽ của chính quyền địa phương từ cấp tỉnh xuống cấp huyện đến từng xã, phường, thị trấn. Sức mạnh tổng hợp cùng sự đồng hành của người dân, doanh nghiệp và các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể. Đề án 06 đang đi vào cuộc sống ngay tại những địa phương vốn còn nhiều khó khăn. Thưa quý vị khán giả, ngay trong 6 tháng đầu triển khai đề án 06, 23 trên 23 bộ ngành, 63 tỉnh thành phố, 705 cấp huyện và 10.599 cấp xã đã hoàn thiện việc xây dựng kế hoạch và thành lập tổ công tác triển khai đề án 06.
Trong đó thì chính phủ đã lựa chọn 5 thành phố lớn, đó là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng và Cần Thơ để tập trung chỉ đạo tạo sự chuyển biến lan tỏa.
Một số địa phương đã chủ động phối hợp triển khai một số nội dung chỉ đạo.
Thí điểm liên quan đến đề án 06 như là Quảng Ninh, Thái Nguyên.
Nhiều địa phương đã có cách làm hay sáng tạo để thực hiện nhiệm vụ của đề án 06 như Bình Phước, thành phố Hà Nội và Điện Biên.
Có thể thấy trong thời gian qua, tất cả các ban, ngành và địa phương đều đã vào cuộc và hành động đồng bộ.
Và ngày hôm nay, xin mời quý vị khán giả cùng chúng tôi đến với Tuyên Quang để cùng xem những nỗ lực trong việc thực hiện triển khai đề án 06 hướng tới chuyển đổi số.
Tại một địa phương miền núi.
Còn nhiều khó khăn.
Xã Trung Yên, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Đến nay vẫn còn 3 chỉ tiêu được giao trong thực hiện đề án 06 chưa đạt được.
Song, nguyên nhân chủ yếu là do những yếu tố khách quan khi đây là địa bàn xã đặc biệt khó khăn.
Mục tiêu đã đặt ra, vì vậy lực lượng công an xã luôn quyết tâm cao và nỗ lực đưa ra nhiều giải pháp cụ thể.
Để hoàn thành nhiệm vụ và tạo điều kiện cho người dân một cách tốt nhất.
Thứ nhất là đến từng nhà, đến từng thôn, phối hợp với gia đình cũng như thôn là xác định cái nơi mà công dân đến.
Nơi công dân làm việc để chúng tôi có thể là hướng dẫn người ta đăng ký cái tạm trú ở đơn vị ở địa phương đó.
Sau đó là chúng tôi sẽ phối hợp để cái đơn vị địa phương đó được cấp cái căn cước công dân.
Cho công dân để đảm bảo đến ngày 31 tháng 12.
Khi mà bỏ sổ hộ khẩu và sổ tạm trú đi thì công dân sẽ đảm bảo cái quyền lợi của mình.
Những ngày này, lực lượng công an tại các xã, phường, thị trấn của Tuyên Quang đều đang tích cực.
Trong đợt thi đua cao điểm 90 ngày đêm.
Trong đó tập trung vào nhiệm vụ chính là tiếp tục hoàn thiện dữ liệu dân cư.
Đảm bảo đúng, đủ, sạch sống và đẩy mạnh việc hoàn thành sản xuất, cấp thẻ căn cước công dân gắn chip cho công dân.
Thực hiện kế hoạch 90 ngày đêm này thì lực lượng công an phường thì tuy là còn rất mỏng.
Nhưng anh em chúng tôi đã xây dựng kế hoạch cụ thể của công an phường.
Chi tiết từng giai đoạn để thực hiện.
Với cái kế hoạch này thì anh em.
Công an phường cũng xác định được là đã là 90 ngày đêm thì chúng tôi đã cũng thực hiện nó làm sao là đạt hiệu quả nhất.
Tại cơ sở, cùng với vai trò nòng cốt của lực lượng công an, tổ công nghệ số cộng đồng.
Với sự tham gia của các đoàn thể chính trị xã hội đang tích cực hướng dẫn.
Hỗ trợ người dân sử dụng công nghệ số, trong đó có việc cài đặt và sử dụng ứng dụng VNeID.
Hiện Tuyên Quang đã thành lập 1.871.
Tổ công nghệ số cộng.
Đồng với tổng số thành viên là 10.
Khi được tham gia vào những hoạt động rất có ý nghĩa như này.
Vì nó phát huy được tính xung kích trong đoàn viên thanh niên.
Trong việc hướng dẫn và tham gia vào chuyển đổi số quốc gia.
Đề án 06 đặt ra những nhiệm vụ rất cụ thể của từng cấp.
Trách nhiệm từ trung ương đến địa phương trong quá trình triển khai.
Trong đó, đặc biệt là trách nhiệm của người đứng đầu.
Quyết tâm trong chủ trương, quyết liệt trong hành động.
Sẽ tác động đến trách nhiệm toàn bộ các cơ quan cấp dưới.
Tỉnh xác định là để thực hiện triển khai thực hiện tốt cái đề án 06.
Thì cái vai trò trách nhiệm của người đứng đầu.
Các cơ quan, đơn vị, các địa phương là rất quan trọng.
Do đó trong cái quyết định số 22 thì đã giao cụ thể.
Nhiệm vụ cho từng.
Đồng chí lãnh đạo các sở ngành, các địa phương.
Từng công việc, từng nội dung công việc và thời gian hoàn thành các công việc.
Thưa quý vị khán giả, với những hạn chế về nguồn lực cũng như cơ sở hạ tầng công nghệ.
Việc thực hiện chuyển đổi số là một thách thức không nhỏ với Tuyên Quang nói riêng.
Và nhiều tỉnh miền núi nói chung.
Tuy nhiên, đây cũng là cơ hội để các địa phương bứt phá, phát triển kinh tế xã hội.
Với Tuyên Quang.
Vượt qua những khó khăn ban đầu, địa phương này cũng đã đạt được những kết quả nhất định.
Trong việc triển khai đề án 06, từng bước đưa những lợi ích thiết thực của đề án đến với người dân.
Ngay cả ở những địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Đến tháng 4 năm 2022, tỉnh Tuyên Quang đã hoàn thành việc thành lập tổ công tác triển khai đề án 06.
Tại bốn cấp, đó là tỉnh, huyện, xã, thôn và đạt tỷ lệ.
từ ngày một tháng bảy đã triển khai thực hiện kịp thời hai mươi năm dịch vụ công tác
Đã triển khai thực hiện kịp thời 25 dịch vụ công thiết yếu tại trung tâm phục vụ hành chính của tỉnh.
Và bộ phận một cửa của cấp huyện và cấp xã.
Hiện số dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4 của Tuyên Quang được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Là 681 dịch vụ công.
Tính đến tháng 10 năm 2022, Tuyên Quang đã thu nhận được 669.064 hồ sơ cấp căn cước công dân.
Trong đó thu nhận hơn 93.000 hồ sơ.
Đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Và giờ đây, người dân địa phương đã bắt đầu được thụ hưởng nhiều tiện ích từ ứng dụng của căn cước công dân gắn chip.
Định danh điện tử và đề án 06.
Trung tâm hành chính công của tỉnh Tuyên Quang.
Từ khi tỉnh này bắt đầu triển khai quyết liệt đề án 06 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì một ngày tại nơi đây, số lượng các cái hồ sơ về thủ tục hành chính đã được hoàn tất.
Nhiều hơn so với những ngày thường trước đây.
Và cái điều này thì đã mang lại rất là nhiều niềm vui cho người dân.
Vì họ đã được giảm cái thời gian đáng kể khi mà đến đây để làm những thủ tục hành chính.
Trước khi đến thì tôi cũng cảm thấy lo lắng vì đây là lần đầu tiên đi làm cái phiếu lý lịch tư pháp này.
Và vừa rồi thì tôi cũng được một cán bộ hướng dẫn làm trực tuyến.
Thấy là cái này nó rất là tiện ích và có thể giảm bớt.
Thời gian cho cán bộ để nhận hồ sơ và có thể mình tự làm được.
Từ mùng 1 tháng 6 năm 2022 đến nay thì tại trung tâm đã hướng dẫn cho các tổ chức cá nhân.
Tạo lập được trên 352 tài khoản trên cổng dịch vụ công quốc gia cũng như cổng dịch vụ công của tỉnh.
Và thực hiện số hóa được.
8.338 hồ sơ. Thì hôm nay tôi đến khám bệnh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Trước đây thì tôi đến thì cần phải mang theo rất là nhiều giấy tờ.
Nhưng hiện tại từ khi tôi làm căn cước công dân có gắn chip thì tôi thấy rằng là rất là thuận tiện.
Chỉ việc mang căn cước công dân đến thì tất cả các thông tin của tôi đã được tích hợp vào trong thẻ căn cước công dân rồi.
Ngày hôm nay, bà Triệu Thị Hải, người dân tộc Cao Lan, đã đến điểm cấp lưu động ở nhà văn hóa thôn.
Để đăng ký làm căn cước công dân.
Gắn chip. Sau khi được tuyên truyền thì cô thấy cảm thấy bây giờ được cái căn cước công dân với lại định danh điện tử.
Thì mai sau là cô đi đâu là không phải cần giấy tờ gì khác nữa.
Cô chỉ cầm cái căn cước công dân là đủ.
Chỉ một thời gian ngắn nữa, bà Triệu Thị Hải sẽ thực sự được hưởng thụ lợi ích ấy.
Khi cầm tấm thẻ căn.
Cước công dân gắn chip trên tay.
Có thể thấy khi thấu hiểu về những lợi ích của đề án 06.
Người dân sẽ đồng thuận và tích cực tham gia thực hiện, cũng như thụ hưởng lợi ích mà đề án đem lại.
Đó cũng là động lực cho sự thành công chung của đề án.
Vâng, có thể thấy ở những địa phương miền núi khi ứng dụng công nghệ thông tin.
Ứng dụng số còn khá xa lạ với người dân thì việc tiếp cận với đề án 06 và các tiện ích số mà đề án mang lại.
Còn khiến cho người dân không khỏi bỡ ngỡ.
Song sự hài lòng và niềm vui của người dân cho thấy việc triển khai đề án tại địa phương đang đi vào thực chất.
Và đề án cũng đang tạo ra những chuyển biến mạnh mẽ trong đời sống của người dân.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.